Năm 2020, ngành du lịch tỉnh Hà Giang đặt ra mục tiêu đón 1,6 triệu lượt du khách.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch COVID-19 thì lượng khách tham quan mới chỉ đạt 16%, giảm 60% so với cùng kỳ năm 2019.
Để kích cầu du lịch, Hà Giang tập trung vào du khách nội địa nhằm khôi phục thị trường du lịch tại địa phương.
Để kích cầu du lịch 6 tháng cuối năm 2020, thực hiện chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Tỉnh Hà Giang đã và đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp tích cực.
Trong đó, tổ chức hội nghị kích cầu du lịch nội địa vừa qua đã thu hút 100 doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trong nước tham gia. Ảnh hưởng đại dịch Covid, do vậy là thực hiện cái chính sách kích cầu về du lịch, tỉnh Hà Giang đã ban hành kế hoạch và triển khai thực hiện với các cái đơn vị lữ hành du lịch cũng như là các cái dịch vụ du lịch đều chúng tôi đều giảm giá từ 30 đến 50%. Trên cơ sở đó là có cái cam kết giữa.
Các đơn vị lữ hành, các đơn vị thực hiện dịch vụ và hiện nay ở trên địa bàn là chúng tôi có hơn 100 đơn vị sẵn sàng chuẩn bị là thực hiện cái gói kích cầu này theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa đến với Hà Giang kéo dài đến hết năm với điểm nhấn quảng bá các sản phẩm du lịch tâm linh.
Giới thiệu những bản sắc văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc, các hoạt động trải nghiệm du lịch về đêm.
Các chợ phiên đặc sắc của vùng cao, qua đó tạo điều kiện để các doanh nghiệp, công ty lữ hành và thu hút du khách nội địa đến nhiều hơn trong thời gian tới.
Qua những cái chuyến khảo sát cho doanh nghiệp lữ hành của thủ đô cũng như là cả nước.
Tới với Hà Giang đánh giá, khảo sát điểm đến an toàn và qua đó thì để xây dựng, để tư vấn cho ngành du lịch Hà Giang để xây dựng những cái sản phẩm đặc thù.
Đầu năm 2020, Hà Giang được Hostel World bình chọn xếp vị trí thứ tư trong 20 điểm đến hấp dẫn trên thế giới.
Với những gói kích cầu du lịch đang được triển khai.
hà giang hứa hẹn là điểm nhất
Điểm đến hấp dẫn đối với khách du lịch, tạo sức bật tăng trưởng mới trong 6 tháng cuối năm và những năm tiếp theo.